Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Theo dự kiến, trong ngày làm việc đầu tiên, Quốc hội sẽ nghe một số báo cáo về kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Cũng như đề án tổng thể đầu tư phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số miền núi.
và vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Buổi sáng, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội sẽ đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau đó Quốc hội sẽ tiến hành họp trù bị, thảo luận và biểu quyết thông qua chương trình kỳ họp.
Ngay sau phiên họp trù bị, kỳ họp thứ 8 sẽ chính thức được khai mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu khai mạc.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội sẽ nghe Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.